Sáng ngày 22 tháng 2, tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi công thực hiện gói thầu xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Thuộc dự án di rời dân cư ra khỏi di tích Kinh Thành Huế.
Đây là gói thầu thực hiện theo hình thức chìa khóa trao tay nhằm bảo đảm các hộ nghèo được nhận căn hộ khang trang.
Ấm áp khi chuyển đến nơi ở mới.
Theo kế hoạch thì công trình sẽ được xây dựng và hoàn thành trong 3 tháng.
Trong 25 hộ nghèo được hỗ trợ nhà ở trong đợt này có những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã giao nhiệm vụ cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Huế.
Phải có những chính sách đặc biệt cho các hộ nghèo, huy động từ các nguồn để hỗ trợ thêm cho bà con.
Trong thời gian chờ đợi về nhà mới cũng như sau khi bàn giao nhà để không có hộ nghèo nào bị bỏ lại phía sau.
Khi đến nơi ở mới, mọi người đều có một cuộc sống tốt đẹp hơn.